Chào mừng quý vị khán giả đã quay trở lại với tin tức Covid-19 trên kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống.
Thưa quý vị, tiêm vaccine cho trẻ em đang là một vấn đề rất được quan tâm.
Nhiều người vẫn băn khoăn không biết con mình bao giờ mới được tiêm vaccine.
Mới đây, Bộ Y tế đang xây dựng kế hoạch sử dụng vaccine năm 2022.
và xin ý kiến của Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch covid mười chín.
về việc mở rộng độ tuổi tiêm chủng cho trẻ dưới 12 tuổi.
Bộ Y tế đang hướng tới độ vaccine bao phủ dân số từ 18 tuổi trở lên.
Đạt 100% trong quý 4 năm 2021 và đầu năm hai nghìn hai mươi bốn.
Riêng về tiêm vaccine phòng covid mười chín cho trẻ em dưới mười tám tuổi.
Dựa trên khả năng cung ứng vaccine của nhà sản xuất.
Bộ Y tế đang xây dựng kế hoạch sử dụng vaccine năm hai nghìn hai mươi.
Và xin ý kiến của ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch.
Về việc mở rộng độ tuổi tiêm chủng cho trẻ dưới mười hai tuổi.
Theo khuyến cáo của Tổ chức Y tế Thế giới WHO.
Kinh nghiệm sử dụng vaccine của các quốc gia trên thế giới.
Và các loại vaccine đã được cấp phép tại Việt Nam.
Có chỉ định cho nhóm đối tượng trẻ dưới mười hai tuổi.
Đảm bảo toàn bộ người dân sẽ được tiêm chủng tiếp cận.
Bình đẳng vaccine phòng covid mười chín.
Trước đó, Bộ Y tế đã có văn bản đề nghị Ủy ban nhân dân.
Các tỉnh, thành phố ra soát nhu cầu vaccine phòng covid mười chín.
trong tháng mười đến tháng mười hai
bộ y tế đã có văn bản đề nghị ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố ra soát
Trong đó, Bộ đề nghị xây dựng kế hoạch tiêm nhắc lại.

Kế hoạch tiêm chủng năm 2022. Bộ Y tế cũng đề nghị Ủy ban Nhân dân các tỉnh, thành phố ra soát thống kê số lượng trẻ em trên địa bàn.
Theo các nhóm tuổi từ 3 đến 11 tuổi, từ 12 đến 15 tuổi, 16, 17 tuổi.
Và đề xuất nhu cầu sử dụng vaccine cho những nhóm tuổi này.
Đồng thời các tỉnh xây dựng kế hoạch sử dụng vaccine năm hai nghìn hai mươi.
Cho trẻ từ 3 tuổi trở lên và người lớn.
Trong đó bao gồm việc tiêm nhắc lại mũi 3, mũi 4 cho người đã tiêm đủ hai liều.
Hiện một số địa phương đã xây dựng kế hoạch tiêm vaccine cho trẻ dưới mười hai tuổi.
Cụ thể, tp hcm đã chuẩn bị vaccine để tiêm đầy đủ cho học sinh từ mười hai tới mười bảy tuổi.
Song song đó, thành phố đang xin ý kiến của Bộ Y tế về kế hoạch tiêm vaccine cho trẻ.
Từ 3 đến dưới mười hai tuổi và đề xuất tiêm vaccine mũi ba cho những người có nguy cơ cao.
Cụ thể là Sở Y tế thành phố đã phối hợp cùng các phường xã lập kế hoạch tiêm vaccine.
Cho trẻ từ 13 đến dưới 12 tuổi và đề xuất với Bộ Y tế tiêm vaccine cho nhóm đối tượng này.
Sở Y tế tp Hcm cũng cho biết, đối với học sinh chưa được tiêm vaccine phòng COVID-19 vì nhiều lý do như bệnh lý, chưa đủ tuổi vẫn được tham gia học tập trung. Trẻ em chưa đủ 12 tuổi sẽ được lập danh sách tại phường để được hỗ trợ. Đến đầu tháng 11 năm 2021, Bến Tre đạt tỷ lệ bao phủ ít.
Nhất một liều vaccine phòng COVID-19 cho người từ 18 tuổi trở lên là hơn 70%. Năm 2022, tỉnh Bến Tre dự kiến sẽ triển khai tiêm vaccine phòng COVID-19 cho trẻ từ 3 tuổi trở lên và người lớn.
Trong đó bao gồm việc tiêm nhắc lại mũi 3, mũi 4 cho người đã tiêm đủ liều vaccine.
Toàn tỉnh Bến Tre có hơn 263.000 trẻ từ 3 đến 17 tuổi, trong đó gần 159.000 trẻ từ 3 tới 11 tuổi.
Gần 72 trẻ từ 12 tới 15 tuổi và trên 32.500 trẻ ở độ tuổi 16.
Với số lượng này, Bến Tre cần.
Khoảng 580 liều vaccine phòng covid mười chín.
Bên cạnh đó, tỉnh có gần 981 người thuộc diện tiêm nhắc mũi 3, mũi 4.
Với nhu cầu hơn 2,1 triệu liều vaccine.
Tỉnh sẽ sử dụng đồng thời các loại vaccine đủ điều kiện từ nhiều nguồn cung ứng khác nhau.
Để tăng độ bao phủ vaccine cho người dân, đảm bảo tiêm hết lượng vaccine, tránh để lãng phí.
Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương đã tổ chức tập huấn trực tuyến cho 63 tỉnh thành.
Về tiêm vaccine phòng covid mười chín cho trẻ em.
Trong đó có nội dung đảm bảo an toàn tiêm chủng.
Đến nay, có hai loại vaccine phòng covid mười chín được Việt Nam cấp phép.
Có thể tiêm cho trẻ em là Pfizer và Moderna của Mỹ.
Những ngày qua, các tỉnh miền Tây đã tổ chức tiêm vaccine cho người từ 12 đến 17 tuổi.
Loại vaccine tiêm chủng đợt này được Bộ Y tế phê duyệt sử dụng cho lứa tuổi nói trên là vaccine.
tỉnh cà mau bắt đầu triển khai chiến dịch tiêm vaccine
Tỉnh Cà Mau bắt đầu triển khai chiến dịch tiêm vaccine phòng covid mười chín.

Ghi nhận thực tế của Tuổi Trẻ Online tại trường Trung học phổ thông Hồ Thị Kỷ, phường 2, thành phố Cà Mau.
Ngay từ sáng sớm, rất đông phụ huynh chở con em đến điểm tiêm vaccine.
Trước khi vào phòng tiêm, các em học sinh được khám sàng lọc, ghi nhận đầy đủ thông tin cần thiết.
Bố trí khu vực ngồi chờ dưới sân trường và đảm bảo khoảng cách, v v.
Trường có tổng cộng khoảng 3.100 em học sinh đăng ký tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Theo kế hoạch tiêm vaccine phòng covid mười chín cho người từ mười hai đến mười bảy tuổi tại tỉnh Cà Mau.
Mũi 1 sẽ được tiêm từ ngày 4 đến ngày 6 tháng 11, tiêm mũi 2 dự kiến từ ngày 25 đến ngày 27 tháng 11.
Đối với học sinh tại các cơ sở giáo dục sẽ được tiêm tại trường học.
Hoặc điểm tiêm được cơ sở giáo dục lựa chọn phù hợp.
Trường hợp ở xa trường thì tiêm tại trạm y tế.
Hoặc cơ sở y tế được bố trí.
Những người trong độ tuổi không đi học tiêm tại điểm tiêm chủng cố định ở trạm y tế hoặc lưu động.
Đối với người có bệnh nền, người đang điều trị nội trú tại bệnh viện sản.
Nhi và các bệnh viện đa khoa có chuyên khoa nhi thì tiêm tại bệnh viện hoặc trung tâm y tế có giường bệnh.
Tại Sóc Trăng, đến ngày 4 tháng 11 đã cơ bản tiêm vaccine phòng covid mười chín cho khoảng 31 học sinh.
Từ lớp 10 đến lớp mười hai.
Sóc Trăng là tỉnh đầu tiên ở miền Tây tiêm vaccine cho học sinh cấp 3.
Lãnh đạo Sở Y tế tỉnh Sóc Trăng cho biết.
Từ ngày 1 đến ngày 5 tháng 11, tiêm mũi 1 cho trẻ em từ 16 đến dưới 18 tuổi, học sinh lớp 10 đến lớp 12.
Từ ngày 26 đến ngày 30 tháng 11, tiêm mũi 2 cho trẻ từ 16 đến dưới 18 tuổi.
Từ ngày 1 đến ngày 6 tháng 12, tiêm mũi 1 cho trẻ từ 12 đến dưới 16 tuổi, học sinh lớp 6 đến lớp 9.
Từ ngày 26 đến ngày 30 tháng 12, tiêm mũi 2 cho trẻ em từ 12 đến dưới 16 tuổi.
Quý i năm 2022 tiêm cho trẻ em từ 3 đến dưới 12 tuổi.
Loại vaccine tiêm chủng đợt này đã được Bộ Y tế phê duyệt sử dụng cho lứa tuổi nói trên là Pfizer.
Theo các chuyên gia, trẻ em không phải là người lớn thu nhỏ.
Việc tiêm vaccine phòng covid mười chín ở trẻ từ 3 đến dưới mười hai tuổi.
Có những lưu ý cần đặc biệt quan tâm so với người lớn và trẻ lớn.
Tỷ lệ nhiễm COVID-19, chuyển độ nặng tử vong ở trẻ nhỏ rất ít so với người lớn.
Nhưng nếu xảy ra phản ứng bất lợi, đặc biệt là sốc phản vệ.
Ảnh hưởng đến tính mạng của trẻ thì đây là sự đánh đổi quá lớn.
Bác sĩ Nguyễn Minh Tiến, Phó Giám đốc Bệnh viện Nhi đồng Tp hcm nêu ý kiến.
Trong bối cảnh tp hcm đang triển khai tiêm vaccine cho trẻ từ mười hai đến mười bảy tuổi những ngày cuối.
Sở Y tế thành phố cho biết, sở cùng các phương xã lập kế hoạch chi tiết để đề xuất với Bộ Y tế.
Tiêm cho trẻ từ 3 đến dưới 12 tuổi.
Với loại vaccine phù hợp. Dự kiến năm 2022, thành phố sẽ triển khai tiêm cho nhóm tuổi này.
Trước đề xuất trên, nhiều phụ huynh tại tp hcm có con trong độ tuổi từ 3 đến mười hai.
Vừa mong muốn con em họ sớm được tiếp cận vaccine để đến trường.
Nhưng lại băn khoăn không biết vaccine nào phù hợp, liều lượng bao nhiêu.
Tỷ lệ trẻ gặp biến chứng sau tiêm có cao không?
Ông Nguyễn Minh Tiến cho biết từ khi có thông tin này, tổng đài của bệnh viện đã nhận được nhiều cuộc gọi của phụ huynh thắc mắc.
Bệnh viện có tổ chức tiêm vaccine phòng covid mười chín cho nhóm trẻ này hay không?
Đa số phụ huynh đều mong muốn cho con em mình được tiêm vaccine trong thời gian tới.
Bác sĩ Tiến cho hay, hiện đã có một số nước trên thế giới, đặc biệt là Mỹ.
Đã nghiên cứu tiêm vaccine của Pfizer cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi.
Dữ liệu từ nghiên cứu này cho thấy tính an toàn và hiệu quả của vaccine đối với trẻ qua nồng độ kháng thể bảo vệ.
Chưa thấy những phản ứng quá bất lợi, nguy hại nặng.
Ngoài ra cũng còn nhiều loại vaccine khác như Moderna, Mỹ, Verocell, Trung Quốc.
Adala, Cuba, v v được đưa vào nghiên cứu để tiêm ở trẻ nhỏ.
Tuy nhiên, chúng ta phải ra soát đánh giá hiệu quả qua các công trình nghiên cứu.
Có những bằng chứng khoa học để quyết định chọn lựa vaccine nào phù hợp, an toàn, hiệu quả cho trẻ em Việt Nam, ông Tiến nói.
Về liều lượng vaccine để tiêm cho trẻ nhỏ, bác sĩ Tiến cho hay. Qua.
Các nghiên cứu trên thế giới cho thấy so với trẻ lớn và người lớn, ở trẻ nhỏ thì sẽ điều chỉnh liều lượng tiêm vaccine.
Vì thế, trước khi tiến hành tiêm vaccine cho nhóm tuổi này, Hội đồng khoa học của ngành y tế, Bộ Y tế.
Cần phê duyệt đưa ra những hướng dẫn cụ thể để chiến dịch tiêm chủng đảm bảo tính an toàn và mang đến hiệu quả.
Chia sẻ về dự kiến tiêm vaccine cho trẻ từ 3 đến 12 tuổi sắp tới, Phó giáo sư Nguyễn Huy Nga.
Nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế dẫn chứng thực tế, trẻ em nhiễm COVID-19 thường rất nhẹ.
Tỷ lệ chuyển nặng và tử vong rất thấp, tỷ lệ bao phủ vaccine cho người từ 12 đến 17 tuổi.
Từ 18 tuổi trở lên càng cao thì trẻ em cũng được bảo vệ càng nhiều.
Theo Phó giáo sư Nga, hiện Tổ chức Y tế Thế giới WHO khuyến cáo chưa vội tiêm vaccine cho trẻ từ 3 đến 12 tuổi.
Thay vào đó tiếp tục tiêm cho người trên.

đặc biệt là các nước nghèo người cựu
Nghèo, người có nguy cơ cao.
Khi Việt Nam có vaccine tốt, an toàn và phù hợp bối cảnh chung.
Các địa phương đều có tỷ lệ bao phủ vaccine người trên mười tám tuổi cao.
Thì tổ chức tiêm cho trẻ cũng không quá muộn.
Ông Nguyễn Minh Tiến cũng cho rằng chiến dịch tiêm vaccine cho trẻ nhỏ.
Cần xem như cuộc tiêm vaccine các bệnh thông thường khác.
Tuy nhiên, cần chú ý rằng vaccine phòng covid mười chín là vaccine mới.
Ngành y tế cần tổ chức tiêm chủng chặt chẽ, đặc biệt là chú trọng khâu theo dõi sau tiêm.
Cụ thể, thay vì trẻ lớn và người lớn theo dõi sau tiêm trong vòng 2 đến 3 ngày.
Thì trẻ nhỏ cần nhiều thời gian hơn, ít nhất một tuần.
Vì những biến chứng muộn có thể xảy ra như viêm cơ tim.
Dù viêm cơ tim rất hiếm gặp ở trẻ lớn hơn nhưng cũng có thể xảy ra ở trẻ nhỏ.
Biểu hiện này thường xảy ra sau mũi tiêm thứ hai, tỷ lệ là 7 đến 15 trường hợp trên 1 triệu trẻ, ông Tiến cho biết.
Thưa quý vị, việc tiêm vaccine để phòng chống dịch COVID-19 là điều mà ai cũng mong muốn.
Thế nhưng việc tiêm phải được đảm bảo về tính an toàn chính xác thì người dân mới có thể an tâm tiêm vaccine.
Đặc biệt là đối với trẻ em, các phụ huynh rất quan tâm về tính đảm bảo an toàn khi tiêm cho trẻ em lứa tuổi còn nhỏ.
Mọi người hãy đăng ký kênh Báo Sức khỏe và Đời sống để cập nhật những thông tin mới nhất về vaccine cũng như tin tức chung về dịch bệnh COVID-19.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào và hẹn gặp lại.